Sau một thời gian lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh vì tội cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Đức Hải.
Chú huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, đã bị công an quận Lê Trân, Hải Phòng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận ngày 1 tháng 8, Hải sử dụng xe máy đeo khẩu trang.
mặc trang phục kín ra tay cướp giật sợi dây chuyền vàng của một người phụ nữ.
Tại khu vực phố Đặng Ma La, quận Lê Trân, trị giá tài sản khoảng 20 triệu đồng.
Sau khi gây án, Hải trốn khỏi địa phương.